Tại cảng quốc tế Long An, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức lễ công bố xuất khẩu lô hàng khoảng 400 tấn thịt gà sạch đầu tiên của Việt Nam sang thị trường Nhật Bản.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch nước, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Lãnh đạo các tỉnh Bình Phước, Long An, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, đại diện Tổng lãnh sự Nhật Bản, Vương quốc Hà Lan và các doanh nghiệp tham dự.
Lễ công bố xuất khẩu lô hàng thịt gà đầu tiên của Việt Nam sang thị trường Nhật Bản đánh dấu một sự kiện quan trọng đối với nông nghiệp Việt Nam.
Vào chuỗi liên kết bốn nhà gồm Beo Gà, đơn vị cung cấp giống, tập đoàn The House cung cấp thức ăn, tập đoàn Hùng Nhơn.
Đại diện các trang trại gà đạt chuẩn, Koyu Unitec, đơn vị thu mua, giết mổ và xuất khẩu.
Chuỗi liên kết này tạo nên một dây chuyền khép kín, sản xuất sản phẩm thịt gà sạch, đạt tiêu chuẩn chất lượng khắt khe của thị trường quốc tế.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường nhấn mạnh.
Nhật Bản là thị trường rất khắt khe, lô hàng gà đã chứng minh thực phẩm Việt Nam rất sạch, tốt và giá phù hợp.
Sau thịt gà, Việt Nam sẽ xuất khẩu thịt lợn, sữa. Đây là quyết tâm của các bộ ngành và địa phương.